Trong phần tin quốc tế, Nghị viện Catalonia chính thức bị giải tán.
Mỹ điều máy bay chiến đấu tới Nhật Bản.
Thưa quý vị, sáng nay, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Quốc hội thảo luận tại hội trường về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười chín.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước.
Phương án phân bổ ngân sách trung ương năm 2018 và kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước 3 năm quốc gia.
Chương trình được truyền hình phát thanh trực tiếp để đông đảo cử tri và nhân dân cả nước theo dõi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Trong phiên thảo luận sáng nay, cho ý kiến về kết quả thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước thời gian qua.
Các đại biểu Quốc hội cho rằng.
Vẫn còn những hạn chế bất cập nhất định, đặc biệt đối với các tỉnh miền núi, đồng bào các dân tộc thiểu số.
Trong thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia, chính sách dân tộc.
Đại biểu Tống Thanh Bình, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lai Châu cho rằng.
Việc thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia chậm là do nguyên nhân giao kế hoạch vốn chậm.
Trình tự thủ tục qua rất nhiều khâu.
Một số nội dung như hỗ trợ sản xuất, hỗ trợ từ nguồn vốn sự nghiệp.
Chưa được các bộ chủ quản hướng dẫn cụ thể.
Khai thực hiện.
Đề nghị Chính phủ và các bộ ngành liên quan.
Chủ động sớm giao kế hoạch thực hiện từng chương trình mục tiêu quốc gia.
Đề nghị Bộ Tài chính, Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn thống nhất.
Sớm ban hành hướng dẫn chi tiết về nội dung và mức chi cho các dự án hỗ trợ phát triển.
Sản xuất, đa dạng hóa sinh kế và dự án nhân rộng mô hình.
Giảm nghèo áp dụng để thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững giai đoạn 2016.
Về dự án cấp điện nông thôn từ lưới điện quốc gia và dự án cấp điện cho các thôn bản chưa có điện.
Được Bộ Công Thương phê duyệt báo cáo nghiên cứu khả thi tại quyết định số 4.
Tuy nhiên, theo kế hoạch phân bổ nguồn vốn trung hạn giai đoạn 2016.
Dự án chưa được bố trí vốn.
Đề nghị Quốc hội, các bộ ngành trung ương xem xét bố trí vốn.
Để các địa phương có cơ sở triển khai các công việc tiếp theo.
Cho ý kiến về dự toán.
Ngân sách nhà nước năm 2018, các đại biểu cho rằng.
Trong điều kiện nguồn lực hạn hẹp, phân bổ giàn trải.
Các ưu tiên cho mục tiêu phát triển, cơ cấu lại nền kinh tế bố trí chậm.
Và không bố trí đủ vốn 80.000 tỷ đồng để dành cho các công trình quan trọng của quốc gia.
Nhưng đã 3 năm, kể cả năm 2018 vẫn chưa bố trí được giải ngân về vốn.
Hai chương trình mục tiêu quốc gia nông thôn mới và giảm nghèo bền vững.
Sau 3 năm, Trung ương bố trí được 37.650 tỷ đồng, khoảng 36% mức tối thiểu được phê duyệt trong 5 năm.
Nên khó đạt mục tiêu vốn đầu tư của 21 chương trình mục tiêu gắn với tất cả các lĩnh vực.
Để cơ cấu lại nền kinh tế, nhưng kế hoạch trung hạn bố trí được khoảng 53% vốn được Thủ tướng phê duyệt.
Với tốc độ bố trí như hiện nay, kết thúc kế hoạch còn giảm xuống dưới 53.
Nên việc đạt mục tiêu cơ cấu lại nền kinh tế khó đảm bảo.
Nhiều chính sách phát triển đồng bào dân tộc vùng núi.
Bố trí không đủ vốn hoặc không bố trí vốn.
Các vấn đề trên, Chính phủ cần nhìn nhận nghiêm túc.
Có giải pháp khắc phục nếu muốn đạt các mục tiêu phát triển.
Thẳng thắn nêu tình trạng trên nóng dưới lạnh, nhiều đại biểu cho rằng.
Trong khi chính phủ đang rất quyết liệt thì bộ máy hành pháp tại một số địa phương còn thờ ơ.
Không làm tròn nhiệm vụ.
Đại biểu Nguyễn Sĩ Cương chứng minh thực tế tình trạng buôn lậu thuốc lá diễn biến phức tạp.
Thậm chí có phần công khai tại các tỉnh phía Nam.
Nhưng không có một cơ quan nào đưa ra con số thống kê cụ thể cũng như những giải pháp hữu hiệu. Tôi không phủ nhận cái kết quả.
Cũng như những cố gắng mà lực lượng chống buôn lậu trong thời gian qua, nếu như không tăng cường và chống tiêu cực thì buôn lậu còn gia tăng. Bên cạnh việc tăng cường cái công tác chống buôn lậu thì những giải pháp khác cũng cần phải xem xét một cách kỹ lưỡng. Tôi xin nói chúng ta cứ đề nghị tăng thuế vì cho rằng thuốc lá của Việt Nam rẻ. Xin thưa.
Việc tăng thuế theo lộ trình tôi cho là cần thiết.
Nhưng hiện tại thuốc lá sản xuất trong nước loại rẻ nhất có khoảng 10.000 đồng một bao.
Trong khi đó thuốc lá lậu nhiều loại mà tôi mua ở trong cái túi này là có 4.000 đồng.
Vậy thì việc tăng thuốc lá nhằm tăng cái giá trị thuốc lá vô tình lại kích cầu cho buôn lậu.
Và trong khi công tác chống buôn lậu thì chưa mang lại nhiều kết quả.
Buổi chiều, các đại biểu Quốc hội tiếp tục thảo luận tại hội trường.
Về kết quả thực hiện kế hoạch.
Phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười chín.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước.
Phương án phân bổ ngân sách trung ương năm hai nghìn hai mươi.
Và kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước 3 năm quốc gia từ năm 2018 đến năm hai nghìn hai mươi.
Chiều ngày 30 tháng 10, tại Đại lễ đường Nhân dân, Bắc Kinh, Trung Quốc.
Tổng Bí thư Đảng Cộng sản, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình.
Đã tiếp thân mật đồng.
Chí Hoàng Bình Quân, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương.
Đặc phái viên của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Sang thăm và chúc mừng thành công của Đại hội 19 Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Đồng chí Hoàng Bình Quân trân trọng chuyển tới Tổng Bí thư.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình điện chúc mừng và thông điệp của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Nhân dịp Đại hội 19 thành công tốt đẹp.
Và đồng chí Tập Cận Bình tiếp tục được bầu làm Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc khóa 19.
Đồng chí Hoàng Bình Quân khẳng định, Đảng và Nhà nước Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ láng giềng hữu nghị.
Hợp tác toàn diện với Đảng và Nhà nước Trung Quốc.
Mong muốn hai bên phối hợp thực hiện tốt các nhận thức chung giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước và các thỏa thuận đã đạt được.
Nhấn mạnh Việt Nam rất coi trọng và hoan nghênh chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam.
Và tham dự hội nghị cấp cao APEC sắp tới của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình.
Cho rằng chuyến thăm Việt Nam ngay sau Đại hội 19 của Tổng Bí thư Tập Cận Bình có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Góp phần thúc đẩy và làm sâu sắc hơn quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đánh giá cao việc Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã cử đặc phái viên đến chúc mừng.
Ngay sau khi Đại hội 19 của Đảng Cộng sản Trung Quốc kết thúc tốt đẹp.
Trân trọng cảm ơn Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam đã gửi điện mừng đại hội.
Và Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi điện chúc mừng và thông điệp chúc mừng đến Tổng Bí thư Tập Cận Bình.
Với những lời chúc hữu nghị và tốt đẹp, thể hiện sự coi trọng và mối quan hệ mật thiết giữa hai đảng, hai nước.
Tổng Bí thư Tập Cận Bình nhấn mạnh, Đại hội 19 Đảng Cộng sản Trung Quốc là kỳ đại hội có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Đối với toàn Đảng và nhân dân Trung Quốc, đã xác định vị trí lịch sử và phương hướng phát triển của đất nước Trung Quốc trong giai đoạn mới.
Bày tỏ Đảng Cộng sản Trung Quốc và cá nhân đồng chí Tập Cận Bình luôn coi trọng cao độ quan hệ với Việt Nam.
Mong muốn tiếp tục thúc đẩy quan hệ giữa hai đảng, hai nước có bước phát triển mới.
Ủng hộ Việt Nam tổ chức thành công hội nghị cấp cao APEC 2017.
Đồng chí Tập Cận Bình trân trọng chuyển lời thăm hỏi và lời chúc tốt đẹp tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Trước đó, đồng chí Hoàng Bình Quân đã hội đàm với đồng chí Tống Đào.
Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng ban liên lạc đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Thưa quý vị, hướng tới kỷ niệm 100 năm Cách mạng tháng 10 Nga.
Mới đây, hội thảo khoa học với chủ đề Tháng 10 vĩ đại, thành tựu, bài học và hướng tới tương lai.
Đã được tổ chức tại Liên bang Nga.
Tại hội thảo, các nhà khoa học đã trao đổi về giá trị thời đại.
Những bài học kinh nghiệm quý giá từ Cách mạng tháng 10.
Đồng thời chỉ ra những phương hướng phát triển trong tương lai.
Phát biểu khai mạc hội thảo, Chủ tịch Hội đồng các nhà khoa học định hướng xã hội chủ nghĩa toàn Nga.
Ivan Nikitchuk đã nhấn mạnh chiến thắng của giai cấp vô sản ở Nga vào tháng 10 năm một nghìn.
Là chiến công quan trọng nhất trong lịch sử nhân loại.
Đặc biệt, Liên Xô đã xây dựng thành công chế độ xã hội chủ nghĩa đầu tiên trên thế giới.
Nơi không còn tình trạng người bóc lột người, đồng thời đưa chủ nghĩa xã hội từ lý luận trở thành hiện thực.
Chính nhà nước do Vladimir Ilyich Lenin sáng lập đã đánh bại chủ nghĩa phát xít và chủ nghĩa quân phiệt.
Cứu loài người khỏi thảm họa diệt chủng.
Trình bày tham luận tại hội thảo, bà Lê Thị Thanh Lý, Bí thư thứ nhất, Phòng Chính trị.
Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga đề cập đến ý nghĩa lịch sử của Cách mạng tháng 10 đối với đất nước Việt Nam.
Theo bà Lê Thị Thanh Lý, mô hình chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội của Việt Nam ngày càng được sáng tỏ hơn.
Đất nước giữ vững ổn định chính trị xã hội, dân chủ được phát huy, khối đại đoàn kết toàn dân tộc được tăng cường.
Tạo ra động lực mạnh mẽ cho công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa có chỉ đạo cụ thể liên quan đến các vụ vi phạm phá rừng tự nhiên tại xã Tiên Lãnh, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Ngoài ra, Thủ tướng cũng yêu cầu UBND tỉnh Hà Nam chỉ đạo thực hiện việc chuyển mục đích sử dụng đất trồng lúa sang đất phi nông nghiệp.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam khẩn trương chỉ đạo các cơ quan chức năng điều tra, xử lý nghiêm các vụ vi phạm phá rừng tự nhiên tại xã Tiên Lãnh, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Về báo cáo tình hình công tác quản lý, bảo vệ rừng và phá rừng xảy ra tại xã Tiên Lãnh, huyện Tiên Phước của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam khẩn trương chỉ đạo các cơ quan chức năng điều tra, xử lý nghiêm các vụ vi phạm phá rừng tự nhiên theo đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời chỉ đạo tổ chức kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm, sai phạm của các đơn vị, cá nhân liên quan và xử lý nghiêm nhằm tăng cường hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước trong công tác quản lý, bảo vệ và phát triển rừng bền vững.
Liên quan đến việc chuyển mục đích sử dụng 14,86 ha đất trồng lúa sang đất phi nông nghiệp tại Hà Nam.
Và yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam chỉ đạo thực hiện việc chuyển mục đích sử dụng đất trồng lúa nêu trên theo đúng quy định của pháp luật về đất đai và Nghị định số 35 của Chính phủ.
Liên quan đến vụ sản xuất tiêu thụ xăng kém chất lượng, Công an tỉnh Nghệ An đã khởi tố bị can đối với hai đối tượng Nguyễn Văn Tuấn, sinh năm 1985 và Nguyễn Văn Kỳ, sinh năm 1965, cùng trú tại xã Diễn Ngọc, huyện Diễn Châu để điều tra về tội sản xuất và buôn bán hàng giả.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An, đây là hai đối tượng nằm trong đường dây sản xuất, tiêu thụ hơn 2 triệu lít xăng A92 kém chất lượng, vừa bị cơ quan chức năng phát hiện vào đầu tháng 10 năm 2010.
Nguyễn Văn Tuấn là người được giao quản lý công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Kỳ Phương. Nguyễn Văn Kỳ là người được giao quản lý công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Sáu Hằng. Hai công ty này đều ở xã Diễn Ngọc, huyện Diễn Châu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An cho biết.
Để phục vụ chuyên án, phòng PC 46 Công an tỉnh và Thanh tra Sở Khoa học và Công nghệ đã lấy 12 mẫu xăng gửi Trung tâm Kỹ thuật Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng 2 để thử nghiệm chất lượng.
Qua đó xác định 11 trên 12 mẫu thử nghiệm không đạt chất lượng theo quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về xăng, nhiên liệu diesel và nhiên liệu sinh học.
Chỉ tiêu không đạt chất lượng của 11 mẫu thử nghiệm là trị số octan, đại lượng đặc trưng cho khả năng chống kích nổ của xăng.
Hiện chuyên án đang được công an tỉnh Nghệ An tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, 12 thuyền viên trên tàu chở than từ Quảng Ninh đi Cửa Lò Nghệ An mới được cứu sống và 4 người đã bị thương trong một vụ sập siêu thị tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Đó là những nội dung sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Vào khoảng 13 giờ 25 phút ngày 30 tháng 10, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam nhận được thông tin tàu Hồng Anh 69 có trọng tải 4.740 tấn chở than từ Quảng Ninh đi Cửa Lò, Nghệ.
An bị nước vào khoang hầm chở hàng đang chìm tại vị trí cách Cửa Lò khoảng 2 hải lý, trên tàu có 12 thuyền viên.
Ngay sau khi nhận được thông tin, đơn vị đã điều động tàu cứu nạn hàng hải SRA 273 khẩn trương đi cứu nạn, đồng thời yêu cầu các phương tiện đang hoạt động quanh khu vực tàu Hồng Anh 69 bị nạn tham gia hoạt động cứu nạn thuyền viên tàu Hồng Anh 69.
Hiện cả 12 thuyền viên trên tàu đã được cứu sống và đưa vào bờ an toàn, nguyên nhân chìm tàu đang được điều tra làm rõ.
Khoảng 20 giờ 50 phút.
Ngày 30 tháng 10, một số hạng mục công trình siêu thị đang được xây dựng tại thị trấn Phú Mỹ, huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bất ngờ bị sập, làm 4 người bị thương nặng, hiện 3 người vẫn đang được cấp cứu tại bệnh viện Bà Rịa.
Tại hiện trường, một dầm bê tông có chiều dài khoảng 40 mét bị đổ sập.
Nhiều đất đá văng tung tóe khắp nơi.
Theo người dân địa phương, thời điểm xảy ra tai nạn cũng là thời điểm các công nhân đang làm tăng ca. Các nạn nhân được phát hiện và đưa ra từ đống đổ nát đều trong tình trạng ngất xỉu.
Trong số 4 nạn nhân có một nạn nhân bị thương nhẹ và đã được xuất viện ngay trong đêm. Hiện nguyên nhân vụ sập công trình này đang được các cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ.
Tiếp nối chương trình.
Gắn tem truy xuất nguồn gốc gà đồi Yên Thế.
Tiếng hót giữa rừng xanh.
Thưa quý vị, lần đầu tiên, sản phẩm gà đồi Yên Thế chưa qua giết mổ đã được gắn tem truy xuất nguồn gốc trước khi đưa vào thị trường.
Mỗi con gà đều được gắn tem và truy xuất nguồn gốc đến tận hộ sản xuất. Điều này sẽ nâng cao chất lượng sản phẩm và tạo thêm niềm tin cho người tiêu dùng.

Nay gia đình ông Phạm Tiến Cam ở thôn Đồng Nhân, xã Phồn Xương đã xuất bán lứa gà đầu tiên, thực hiện theo chuỗi liên kết với hợp tác xã nông nghiệp xanh Yên Thế.
Toàn bộ sản phẩm đều sử dụng giống của hợp tác xã và tuân thủ quy trình sản xuất chăn nuôi an toàn theo cam kết.
Điều đáng nói, hơn 1 tấn gà xuất bán đều được gắn tem truy xuất nguồn gốc trên từng con gà.
Từ ngày có tem truy xuất nguồn gốc, chúng tôi cảm thấy thuận lợi hơn rất nhiều, giá cũng cao lên.
Chợ đầu mối gia cầm lớn nhất phía Bắc, chợ Hà Vĩ, thành phố Hà Nội, 12 giờ đêm.
Hàng chục xe vận chuyển gia cầm từ tất cả các tỉnh phía Bắc, thậm chí có cả một số tỉnh phía Nam.
Gà đồi Yên Thế cũng đã có mặt.
Khác với những lần trước, đêm nay gà đồi Yên Thế ở chợ đầu mối gia cầm lớn nhất miền Bắc này đều được gắn tem truy xuất nguồn gốc xuất xứ.
Và đây cũng là những con da cầm đầu tiên tại chợ Hà Vĩ có tem truy xuất nguồn gốc xuất xứ.
Cẩm Hà Thúy chúng tôi mỗi ngày với cái lượng gia cầm.
Ra vào chợ nó dao động từ 45 đến 50 tấn trên ngày.
Riêng gà đồi Yên Thế và các loại gà mà có truy xuất nguồn gốc như của các anh các chị ở Bắc Giang về ngày hôm nay là lần đầu tiên tại chợ của chúng tôi.
Thấy cái gà đồi Yên Thế khi đưa ra ngoài đấy thì nó lẫn với nhiều các loại gà khác.
Ví dụ như cả Tàu và các nơi khác, nó đã lấy cái thương hiệu gà đồi Yên Thế họ đưa vào.
Nên làm giảm uy tín chất lượng của cái gà đồi Yên Thế của mình.
Khi thực hiện truy xuất thì người dân đã biết được là những con gà họ ăn.
Họ mua vào ăn thì sẽ nuôi ở những hộ dân nào của Yên Thế và nuôi ở tại đâu.
Nó không lẫn với, sẽ nâng cao chất lượng của cái gà đồi Yên Thế của mình lên.
Hiện nay, Hợp tác xã Nông nghiệp Xanh Yên Thế là đơn vị duy nhất đang thực hiện truy xuất nguồn gốc gà đồi đến từng hộ chăn nuôi.
Với sản lượng khoảng 4 đến 5 ngàn tấn mỗi tuần.
Với quy mô tổng đàn hơn 14 triệu con trên năm, trong định hướng phát triển tới đây.
Huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang sẽ tiếp tục mở rộng việc truy xuất nguồn gốc sản phẩm.
Chúng tôi vẫn.
Chủ trương tiếp tục thu hút đầu tư, đặc biệt là nhân rộng các mô hình hợp tác xã này.
Để làm sao trên địa bàn huyện sẽ có nhiều các mô hình hợp tác xã hoạt động theo chuỗi.
Để tạo ra cái sức cạnh tranh trong xu thế hội nhập hiện nay.
Có như vậy thì mới đáp ứng được cái yêu cầu là giữ vững và phát triển bền vững cái thương hiệu gà đồi Yên Thế.
Gà đồi Yên Thế là vật nuôi đầu tiên trong cả nước được công nhận bảo hộ nhãn hiệu tập thể chỉ dẫn địa lý.
Việc mở rộng truy xuất nguồn gốc sản phẩm gà đồi Yên Thế.
Đến từng hộ chăn nuôi mà huyện Yên Thế đang tập trung thực hiện.
Đã cho thấy quyết tâm của địa phương này trong việc nâng cao chất lượng đàn gà.
Và phát triển thương hiệu gà đồi Yên Thế, một sản phẩm chủ lực của tỉnh Bắc Giang.
Vừa qua tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, Sở Công Thương phối hợp với Cục Công nghiệp Địa phương, Bộ Công Thương.
Đã tổ chức hội chợ công thương đồng bằng sông Hồng Hà Nam.
Hội chợ đã thu hút trên 300 gian hàng với các sản phẩm thế mạnh của vùng.
Hội chợ công nghiệp thương mại đồng bằng sông Hồng Hà Nam 2017 là một trong những hoạt động thuộc chương trình.
Khuyến công quốc gia năm 2017, đây là cơ hội để các địa phương, doanh nghiệp quảng bá thương hiệu.
Giao thương tìm kiếm đối tác, mở rộng thị trường, đẩy mạnh và nâng cao hiệu quả hoạt động xúc tiến thương mại.
Đồng thời còn là dịp để giới thiệu quảng bá những thành tiệu phát triển của ngành công thương các tỉnh.
Thành phố khu vực đồng bằng sông Hồng và các tỉnh thành phố khác trong cả nước.
Hội chợ công nghiệp thương mại đồng bằng sông Hồng Hà Nam 2017 diễn ra đến hết ngày 5 tháng 11 tới đây.
Chương trình giao lưu nghệ thuật sân khấu Việt Trung là chủ đề nằm trong chuỗi hoạt động nghệ thuật đặc biệt.
Do Nhà hát kịch Việt Nam, Nhà hát trèo Việt Nam, Nhà hát tuồng Việt Nam và một số đoàn nghệ thuật của Trung Quốc.
Cùng phối hợp tổ chức tại Hà Nội.
Điểm nhấn của chương trình là đêm giao lưu nghệ thuật sân khấu Việt Trung tối ngày 30 tháng 10 diễn ra.
Tại Nhà hát Chèo Việt Nam.
Dịp này, các nghệ sĩ nhà hát tuồng sẽ biểu diễn trích đoạn tuồng kinh điển Hồ Nguyệt Cô Hóa Cáo.
Nhà hát trèo biểu diễn tổ khúc giao duyên.
Các đoàn nghệ thuật Trung Quốc cũng giới thiệu đến khán giả Việt Nam 6 trích đoạn vở diễn nổi tiếng.
Việt kịch Ôn Châu Chiết Giang, Lương Sơn Bá và Chúc Anh Đài, kỳ kịch Hồ Nam Anh Đào, Bạch Xà, Phượng Hoàng Lửa.
Và hai tiết mục của Học viện Kỹ thuật chuyên ngành nghệ thuật Tứ Xuyên.
Giao lưu nghệ thuật sân khấu Việt Trung đón nhận sự hưởng ứng nhiệt tình của khán giả thủ đô.
Trong đó khán giả đặc biệt ấn tượng về triển lãm di sản văn hóa phi vật thể Nam Ninh.
Nổi bật là công nghệ thêu thùa, một nghề thủ công truyền thống của dân tộc Choang, dân tộc thiểu số tại Trung Quốc.
Đây cũng là cống vật dâng lên triều đình vào thời cổ.
Ngoài ra, công chúng còn có dịp được thưởng thức những tác phẩm nghệ thuật thư pháp Trung Quốc, thành phố Nam Ninh.
Chương trình được biểu diễn trong 3 đêm từ 28 đến 31 tháng 10 tại Hà Nội.
Mới đây tại công viên nước Hồ Tây, thành phố Hà Nội đã diễn ra lễ hội văn hóa Halloween 2017.
Chương trình đã tạo ra một sân chơi sôi nổi và thú vị dành cho các bạn trẻ thủ đô.
Năm nay là năm thứ hai chương trình lễ hội văn hóa Halloween Party được tổ chức với nhiều hoạt động sôi nổi.
Hấp dẫn như hóa trang, xem bài tarot, tham quan nhà ma, đường hầm chết chóc và dạ tiệc âm nhạc.
Bên cạnh đó, lễ hội còn có hội chợ ma.
Với không gian văn hóa ẩm thực phong phú và hấp dẫn.
Thời tiết thì rất là ủng hộ để cho các bố mẹ đưa các con đến và có thể là để cho các con có thể tiếp cận được với một cái văn hóa như là của cái chương trình Halloween.
Cái thứ hai nữa là các cái tiểu cảnh cũng như là các chương trình ca nhạc rồi hội chợ mà chúng tôi tạo ra thì đều mang lại cái sự thư giãn và vui vẻ cho khách hàng.
Là lễ hội bắt nguồn từ các nước phương Tây, thường được tổ chức vào ngày 31 tháng 10 hàng năm.
Người ta tin rằng trong ngày lễ này, những linh hồn đã sẽ được trở về nhà trên trần gian.
Và để tránh khỏi những linh hồn độc ác, mọi người sẽ ngụy trang giống các linh hồn bằng cách mặc trang phục và đeo mặt nạ giống ma quỷ.
Tại Việt Nam, lễ hội Halloween được du nhập khoảng hơn 10 năm trở lại đây và ngày càng trở nên phổ biến trong giới trẻ.
đồng thời đây cũng là dịp để các bố mẹ đưa các con về nhà
Để các bạn trẻ Việt Nam có cơ hội tìm hiểu sâu sắc hơn về văn hóa các nước phương Tây.
Chương trình lễ hội văn hóa Halloween Party 2017 sẽ được tổ chức tại công viên nước Hồ Tây đến hết ngày.

Thưa quý vị, tại xóm Nhạp, xã Đồng Ruộng, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình, nơi vừa trải qua những trận lũ dữ.
Nay đã mọc lên những chiếc lán giã chiến là trường lớp tạm thời để thầy cô và học trò nơi đây tiếp tục học tập.
Và tại nơi đây, tình quân dân cao đẹp lại càng được tô thắm thêm khi những người lính đang ngày đêm cùng dân vượt qua mọi khó khăn và hoạn nạn.
Sau trận mưa lũ kinh hoàng từ ngày mùng 9 đến ngày mùng 10 tháng 10, xóm Nhạp, xã Đồng Ruộng, hơn 100 người ở 24 hộ dân đã may mắn chạy thoát cơn lũ dữ.
nhưng nhà ở và toàn bộ tài sản của quân dân đã bị bỏ lỡ
Tài sản của các hộ gia đình trong xóm bị lũ cuốn trôi hoàn toàn.
Chi trường tiểu học của xóm bị sập hoàn toàn.
Chi trường mầm non bị bùn đất tràn vào phải di chuyển toàn bộ đồ đạc.
Ngay sau khi mưa lũ đi qua, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Hòa Bình đã cử đoàn công tác lên khảo sát, di chuyển hơn 20 hộ dân xóm Nhạp về nơi tránh trú an toàn.
Đồng thời tổ chức dựng nhà bạt để cho người dân ở tạm trong khi chờ cấp có thẩm quyền xây dựng khu tái định cư.
Mưa rất là lớn.
Đặc biệt là ở những cái chi điểm lẻ, ví dụ như là về rất là khó khăn.
Bây giờ đang ở xóm Nhạp, có chi điểm trường xóm Nhạp thì là bị sạt lở hoàn toàn.
Mà đặc biệt cả dân bây giờ đang di dời sang một cái điểm mới, ở mới.
Mà tình hình bây giờ là cái khó khăn nhất là về cái nhà ở cho giáo viên cũng như là lớp học cho học sinh.
Rồi bàn ghế, sách vở là rất là khó khăn.
Thì được sự quan tâm của cấp trên.
Thì trong cái đợt vừa qua sau lũ bão thì bên quân đội cũng như các nhà hảo tâm tới là cũng đã dựng cho các em học sinh.
Cũng nhờ các thầy cô giáo được 4 cái lán trại.
Và lấy hai lán trại để làm hai lớp học.
Và còn hai lán trại thì dành cho hai thầy cô để ở đó để giảng dạy cho đối với chi nhạp.
Cuộc sống ở khu di dân xóm nhạp quả là khó khăn, trăm bề.
Nhất là ánh sáng trong nhà và ở lớp học chỉ lờ mờ do chưa có điện lưới nên mọi nhà dùng đèn ắc quy.
Dù vậy, được sự quan tâm của các cấp các ngành tạo mọi điều kiện để các cháu ở xóm nhạp được đến trường đến lớp đầy đủ.
Dù còn khó khăn nhưng các cháu luôn cố gắng nỗ lực vươn lên học tập tốt.
Cùng với những nỗ lực của người dân, xóm nhạp mới đang rất cần được các cấp các ngành đoàn thể.
Các doanh nghiệp và các tổ chức cá nhân, các nhà hảo tâm cứu trợ, giúp đỡ kịp thời.
Chắc chắn những việc làm thiết thực này sẽ là động lực, nguồn động viên khích lệ để người dân xóm nhạp sớm vượt qua khó khăn, hoạn nạn.
Đặc biệt là tinh thần và vật chất cho cô và trò trường mầm non và trường tiểu học tại nơi sơ tán.
Nhiêu công sức là mình trang trí trường lớp ấy, bây giờ là tan hết chẳng còn gì nên là rất là buồn, buồn cho mình mà cả buồn cho cả các cháu. Không nghĩ là ngày mai ngày kia các cháu không biết đi đâu, học chỗ nào, bởi vì ở đây thì rất là xa, chứ cách trung tâm rất là xa, cho nên là nghĩ như thế mà cô trò cũng, các cháu cũng không khóc nhưng mà các cháu cũng rất là buồn, buồn nhiều. Bây giờ cô cũng động viên nên là hôm sau thì các đấy được lán làm lán này cô cũng xung phong là đến được các anh bộ đội dọn đồ giúp.
Thế là cũng xung phong lên đây.
Đây là Nhật làm trước, ngủ trước cả dân luôn.
Dân chưa một hộ như đây cô giáo vẫn đang ngủ.
Lũ bão đi qua để lại hậu quả to lớn, cuộc sống còn nhiều nhọc nhằn khó khăn.
Người dân còn phải nỗ lực nhiều hơn để vươn lên trong cuộc sống.
Những ước mơ của con trẻ rất đỗi giản dị, bình thường, chính đáng, nhưng sao vẫn thấy xót xa.
Thế nhưng có một điều đáng ghi nhận là dù nhọc nhằn.
Nhưng chưa khi nào người dân và cả các em học sinh ở xóm nhạp này buông bỏ con chữ.
Bởi lẽ với họ, cuộc sống này có tốt hơn lên cũng nhờ con chữ.
Luôn luôn động viên các cháu là tuy là mình khó khăn gặp như thế này.
Nhưng rất có nhiều anh em là bà con đồng bào trên cả nước là các bạn cùng lứa tuổi là hướng về về mình.
Và chắc chắn rằng là một ngày gần đây nhất thì các em sẽ được học cái lớp nó đẹp hơn thế này.
Và các cô trò sẽ hoàn thành tốt cái nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước cho giao cho.
Trong thời gian khó, nhờ những tình cảm của toàn xã hội.

Là của những người lính đã giúp những đứa trẻ hôm nay được dạy dỗ đủ đầy.
Và tiếng bi bô của trẻ nhỏ như tiếng chim hót líu lo báo hiệu tương lai tươi sáng giữa bạt ngàn rừng xanh.
Trong phần tin quốc tế, Nghị viện Catalonia chính thức bị giải tán.
Mỹ điều máy bay chiến đấu tới Nhật Bản.
Giới chức Tây Ban.
nghị viện catalonia vừa thông báo
Nghị viện vùng Catalonia đã chính thức bị giải tán.
Và chủ tịch cơ quan này sẽ đứng đầu một ủy ban chuyển tiếp.
Cho tới khi cuộc bầu cử địa phương được tổ chức vào tháng 12 tới.
Hiện tại, trưởng công tố Tây Ban Nha đang tìm cách buộc tội đối với các cựu lãnh đạo vùng Catalonia.
Trong đó có cựu thủ hiến Carles Puigdemont với các tội danh xúi giục chống đối và tham ô.
Cũng trong ngày 30 tháng 10.
Đảng PDCat của cựu thủ hiến Puigdemont tuyên bố sẽ tham gia cuộc bầu cử.
Sớm tại Catalonia do chính quyền trung ương Tây Ban Nha tiến hành vào ngày 21 tháng 12 tới.
Trong khi đó, nguồn tin từ chính phủ Tây Ban Nha cho biết.
Ông Puigdemont hiện đang ở Bỉ cùng với một số cựu quan chức trong bộ máy lãnh đạo dưới thời ông.
Trước đó, chính phủ Tây Ban Nha hôm 28 tháng 10 đã chính thức kiểm soát chính quyền vùng Catalonia.
Tại vòng đàm phán thứ ba nhằm thành lập chính phủ liên minh tại nước Đức.
Liên minh Dân chủ Xã hội Cơ đốc giáo của Thủ tướng Đức Angela Merkel.
Và hai đảng nhỏ.
Gồm Đảng Dân Chủ Tự Do và Đảng Xanh tiếp tục đạt được đồng thuận trong nhiều vấn đề.
Trong vòng đàm phán lần này, các bên đã cùng tìm được tiếng nói chung và thống nhất.
Trên văn bản thỏa thuận đối với một loạt vấn đề như giáo dục, kỹ thuật số hóa.
Các khoản trợ cấp, các vấn đề về lao động cũng như an ninh nội địa.
Tại hai vòng đàm phán trước, các bên cũng đã đạt được thỏa thuận sơ bộ về kế hoạch chi tiêu.
Theo đó ưu tiên cắt giảm thuế cho các gia đình có con nhỏ.
Cũng như những người có thu nhập thấp và trung bình.
Ngoài ra, các bên cũng muốn bãi bỏ quy định hỗ trợ thuế cho các bang nghèo hơn.
Ở miền đông nước này vốn sẽ hết hạn vào năm hai nghìn hai mươi.
Mặc dù vậy, lãnh đạo các chính đảng tham gia đàm phán phải thừa nhận.
Giữa các bên vẫn còn những quan điểm khác biệt trong chính sách nhập cư.
Tài chính, biến đổi khí hậu và những vấn đề liên quan tới châu Âu.
Khiến tiến trình đàm phán thành lập một chính phủ liên minh sẽ mất thêm nhiều thời gian.
Hai máy bay chiến đấu của không quân Mỹ vừa được điều đến căn cứ không quân Kadena.
Ở tỉnh Okinawa của Nhật Bản.
Đây là lần đầu tiên loại máy bay chiến đấu tàng hình này được triển khai tới châu Á Thái Bình Dương.
Hai máy bay được cho là nằm trong số 12 máy bay F-35A mà Bộ Chỉ huy Thái Bình Dương của Mỹ.
Từng tuyên bố sẽ triển khai luân phiên 6 tháng tới căn cứ Kadena.
Hoạt động này được xem như một sự biểu dương lực lượng trong bối cảnh căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Và diễn ra trước thềm chuyến thăm Nhật Bản của Tổng thống Mỹ Donald Trump vào đầu tháng tới.
Dự kiến, 300 binh sĩ của phi đoàn chiến.
Đấu 34 ở bang Utah của Mỹ cũng sẽ đến căn cứ Kadena trong thời gian tới.
Ủy ban bầu cử quốc gia Kenya vừa cho biết, đương kim Tổng thống Uhuru Kenyatta đã giành chiến thắng.
Trong cuộc bầu cử tổng thống được tổ chức lại với hơn 98% số phiếu ủng hộ.
Theo Ủy ban bầu cử, chỉ có gần 39% trong số 19,6 triệu cử tri đăng ký đã bỏ phiếu trong cuộc bầu cử.
Vốn bị thủ lĩnh đối lập Raila Odinga tẩy chay.
Ủy ban này bày tỏ tin tưởng rằng Kenya đã tổ chức một cuộc bầu cử tự do, công bằng và đáng tin cậy.
Tổng thống Kenyatta đã tham gia cuộc đua mà không gặp phải một đối thủ nào đáng gờm.
Sau khi thủ lĩnh đối lập Odinga tuyên bố tẩy chay cuộc bầu cử.
Việc ông Odinga rút lui đã đảm bảo phần thắng cuộc về ông Kenyatta.
Nhưng cũng được xem là tiền đề cho những cuộc chiến pháp lý dai dẳng trong tương lai.
Khiến đất nước này có nguy cơ rơi vào tình trạng bất ổn.
Quý vị khán giả thân mến.
Chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.